Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 17 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc.
Ban chỉ đạo quốc gia với Ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố để đánh giá kết quả bước đầu công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 trong đợt thứ tư và bàn các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch.
Phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Việc chuyển hướng sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Để vừa phòng chống dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội là đúng hướng.
Đồng thời xác định hậu quả của dịch bệnh, nhất là của đợt dịch thứ tư là rất lớn.
Nhiều mặt, do đó thời gian tới phải có giải pháp toàn diện, kịp thời, hiệu quả.
Theo Thủ tướng, kết quả đạt được trong công tác phòng chống dịch như trên.
Trong điều kiện hoàn cảnh đất nước còn nhiều khó khăn là rất đáng trân trọng, ghi nhận.
Tuy nhiên, vẫn còn có những bất cập hạn chế cả trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Ở các cấp ngành địa phương cần tiếp tục nghiên cứu rút ra bài học để khắc phục.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục làm tốt công tác dự báo, nắm tình hình và diễn biến dịch bệnh.
Khẩn trương xây dựng hoàn thiện chương trình tổng thể về phòng chống dịch.
Và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội để tiếp tục thực hiện hiệu quả hai nhiệm vụ.
Vừa phòng chống dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Người đứng đầu Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục quan tâm làm tốt công tác an sinh xã hội.
Khôi phục chuỗi cung ứng lao động, ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Khẩn trương có giải pháp mở cửa trở lại các trường học tại những nơi đảm bảo an toàn.
Có giải pháp chăm sóc trẻ mồ côi do dịch covid mười chín, triển khai mạnh mẽ chiến lược vaccine.
Trong đó thực hiện tốt chiến dịch tiêm vaccine an toàn, khoa học, hiệu quả, kịp thời.
Tiếp tục củng cố cơ sở điều trị để điều trị kịp thời, hiệu quả cho các ca mắc covid mười chín mới.
Thủ tướng yêu cầu trước mắt các bộ ngành địa phương khẩn trương tổ chức triển khai hiệu quả.
Nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định 4800 ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Việc xây dựng các quy định phải dựa trên nguyên tắc lãnh đạo tập trung xuyên suốt từ trung ương đến địa phương.
Trong đó, Trung ương đưa ra các quy trình, tiêu chí, quy định, các địa phương, cơ sở tổ chức thực hiện linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với tình hình.